Quốc lộ, cảng biển, sân bay, là trung tâm kinh tế chiến lược ở Đông Nam Bộ.
Và là tuyến đường du lịch biển nổi tiếng khắp cả nước và thế giới.
Bà Rịa Vũng Tàu cũng chỉ cách thành phố Hồ Chí Minh 90 km.
Rất thuận lợi cho giao thông đường bộ lẫn đường thủy.
Với lợi thế có đường bờ biển kéo dài hơn 300 km.
Bãi cát thoai thoải, nước biển trong xanh, Côn Đảo với nhiều hòn đảo lớn nhỏ.
Bà Rịa Vũng Tàu vốn được thiên nhiên ưu đãi nhiều điều kiện thuận lợi.
Để phát triển các dịch vụ du lịch biển.
Định du lịch tiếp tục là ngành kinh tế mũi nhọn.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã và đang triển khai nhiều biện pháp.
Để tiếp tục khơi dậy tiềm năng du lịch từ biển đảo.
Nhắc đến Bà Rịa Vũng Tàu thì người ta nghĩ đến đó là phát triển du lịch biển.
Gắn với việc là tổ chức các du lịch về hội nghị, du lịch về sinh thái, du lịch nghỉ dưỡng.
Thì đấy là những cái thế mạnh của du lịch Bà Rịa Vũng Tàu.
Và cái điều kiện về tự nhiên thiên nhiên của Bà Rịa Vũng Tàu đó là nắng ấm quanh năm.
Và khí hậu thì rất là thuận lợi khi mà khách du lịch đến đây.
Chúng tôi cũng rất là ý thức được những cái lợi thế của mình.
Và trong thời gian vừa qua thì ngành du lịch Bà Rịa Vũng Tàu.
Quan tâm đến cái việc là phát triển du lịch chất lượng cao.
Thì những cái nội dung mà chúng tôi đang triển khai đó là làm tốt.
Công tác quy hoạch các khu du lịch trên địa bàn toàn tỉnh.
Thứ hai là chúng tôi đảm bảo về cái công tác an ninh trật tự và môi trường.
Ở trên địa bàn của tỉnh.
Chúng tôi cũng đang tập trung quan tâm để phát triển làm sao cho cái ngành du lịch của mình.
Nó trở nên xanh sạch đẹp, đảm bảo được cái môi trường tự nhiên, thiên nhiên.
Để phục vụ cho du khách.
Năm 2019, toàn tỉnh có 125 dự án du lịch.
Được quy hoạch thành các dự án, các khu du lịch trọng điểm.
Như khu du lịch núi Dinh, dự án du lịch Safari huyện Xuyên Mộc.
Phát triển các tam giác du lịch.
Cùng với các sản phẩm du lịch bổ trợ lẫn nhau.
Với định hướng phát triển du lịch chất lượng cao.
Gắn liền với nghỉ dưỡng, hội nghị.
Thế nên Bà Rịa Vũng Tàu cũng đặt trọng tâm thu hút nhà đầu tư theo hướng này.
Cùng với đó kêu gọi đầu tư các trung tâm mua sắm cao cấp.
Xây dựng các sản phẩm du lịch mới, lạ, mang đặc trưng của tỉnh.
Để đáp ứng nhu cầu của du khách.
Vì một cái thực tế hiện nay là ngành du lịch Bà Rịa Vũng Tàu.
Thiếu một cái sản phẩm du lịch, đó là thiếu các cái khu vui chơi.
Các cái điểm vui chơi để phục vụ du khách.
Thì đấy là chúng tôi còn rất là thiếu về cái mảng này.
Và cũng chính vì thế mà trong cái việc thu hút các cái dự án đầu tư.
Thì chúng tôi phải yêu cầu các cái doanh nghiệp.
Là phải có các cái sản phẩm vui chơi giải trí.
Để phục vụ cho du lịch, để chúng ta lấp những cái chỗ trống.
Mà hiện nay ngành du lịch đang còn trong.
Đó là các cái sản phẩm.
Để phục vụ du khách trong cái vui chơi giải trí.
Là chúng tôi còn rất là thiếu.
Thì chúng tôi cũng mong muốn là các nhà đầu tư.
Khi đến Bà Rịa Vũng Tàu để đầu tư về du lịch.
Thì sẽ lưu ý đến những cái vấn đề này.
Nói về du lịch thì cái tiềm năng của du lịch của Bà Rịa Vũng Tàu.
Phải nói chúng tôi nhìn thấy rất là lớn.
Tới đây thì chúng tôi hướng vào cái du lịch chất lượng cao.
Thu hút các dòng khách nước ngoài.
Khách các thị trường châu Âu, Nhật Bản.
Lượng khách mà có chi tiêu cao.
Bên cạnh đó thì cái dãy ven biển của chúng tôi.
Hiện nay cũng còn dư địa rất là nhiều.
Do đó chúng tôi dành cái quỹ đất này.
Để thu hút những dự án du lịch chất lượng cao.
Để phục vụ cho những đối tượng này.
Sắp tới đây thì Bà Rịa Vũng Tàu.
Sẽ có một cái đề án quy hoạch phát triển du lịch.
Và chúng tôi dựa vào đó sẽ định hướng.
Và phát triển cho nó du lịch một cách bền vững.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã ban hành quyết định số 14.
Phê duyệt quy hoạch tổng thể phát triển du lịch tỉnh.
đến năm hai nghìn hai mươi năm
Định hướng đến năm hai nghìn ba mươi.
Đề ra mục tiêu phấn đấu đến năm hai nghìn ba mươi.
Đón 8,6 triệu lượt khách.
Trong đó khách quốc tế đạt 1,4 triệu lượt khách.
Tốc độ tăng trưởng trung bình.
là 11 mười ba một năm.
Phấn đấu đến năm hai nghìn hai mươi.
Đón 17 triệu lượt khách có lưu trú.
Trong đó khách quốc tế đạt
đón mười bảy triệu lượt khách có lưu trú
Tốc độ tăng trưởng trung bình.
là 12 mười 14 một năm.
Tổng thu từ khách du lịch phấn đấu.
đến năm hai nghìn ba mươi
Đạt gần 102 tỷ đồng.
Tốc độ tăng trưởng trung bình.
giai đoạn hai nghìn hai mươi sáu hai nghìn ba mươi
là khoảng 20 25% một năm.
Để đạt các mục tiêu đó.
Thì việc thực hiện cơ chế chính sách.
Xúc tiến và quảng bá du lịch.
Các giải pháp hợp tác liên kết vùng.
Đặc biệt phát triển cơ sở hạ tầng.
Phục vụ phát triển du lịch được đặt lên hàng đầu.
Hiện tại Oxanami của chúng tôi thì là.
Là một cái mô hình phát triển du lịch.
Rất là phổ biến hiện nay.
Tại khu vực tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu nói chung.
Và khu vực Phước Hải nói riêng.
Bởi vì nó có một cái thế mạnh đó là.
Khu vực rộng rãi.
Môi trường thì rất là phù hợp với du lịch nghỉ dưỡng.
Đó là gần núi và sát bên bờ biển.
Và vì vậy mà chúng tôi.
Đang tập trung vào khai thác.
Cái mảng chính đó là.
Thứ nhất đó là du lịch nghỉ dưỡng.
Gồm có những gia đình.
Và những đoàn nhóm cụ thể.
Bên cạnh đó thì là vì cái khu vực mình nó rất là rộng rãi.
Cùng lúc chúng tôi có thể khai thác.
Và phục vụ được có thể là tới 2.000 người.
Và hiện tại bây giờ.
Chúng tôi đang phục vụ một lúc.
Thì là có thể là Capacity.
Đến là 1.600 người cùng lúc được.
Khu vực của chúng tôi phục vụ kèm theo đó là.
Khu vực ăn uống nè.
Khu vực vui chơi giải trí.
Hội nghị hội thảo.
Và các khu vực phụ cận để.
Tổ chức team building cũng như là dã ngoại được.
Thực tế cho thấy nhiều năm qua.
Bà Rịa Vũng Tàu trở thành điểm đến.
Của du khách trong và ngoài nước.
Nhờ điểm đến hấp dẫn, cơ sở hạ tầng phát triển.
Chất lượng dịch vụ ngày càng nâng cao.
Hàng loạt bãi tắm.
Các resort cao cấp mọc khắp các bờ biển.
Hoạt động rất hiệu quả.
Thu hút hàng triệu lượt khách mỗi năm.
Đặc biệt các nhà đầu tư.
Khu nghỉ dưỡng cao cấp tại Bà Rịa Vũng Tàu.
Đều tôn trọng nguyên tắc đầu tư du lịch.
Xanh, sạch, an toàn và bền vững. Cái khu này là khu nghỉ dưỡng phải nói chung là đạt chuẩn 5 sao, thì mọi thứ trong phòng, từ phòng ốc cho tới cảnh quan xung quanh á, thì từ nó phải sạch sẽ này, rồi không khí trong lành này, rồi vệ sinh, tất cả các mọi thứ đều phải phải được, nói chung là đủ chuẩn hết. 65% là cây xanh thì chúng tôi bảo vệ môi trường rất là có trách nhiệm. Ngoài việc là
Trồng cây và lúc nào cũng.
Làm cho nó đẹp cái khu nghỉ dưỡng.
Thì chúng tôi cũng có một cái.
Cơ chế đó là tạo tất cả.
Các cái năng lượng để tái tạo hết.
Đầu tiên phải kể đó là.
Toàn bộ cái hệ thống nước.
Xử lý nước thải.
Thì chúng tôi đều thông qua.
Bể lọc vi sinh và nuôi cấy vi sinh, sau đó thì.
Sau khi cái vi sinh.
Có một đạt được chất lượng nước tốt.
Thì chúng tôi bơm ra hồ.
Để cho trong hồ cá.
Ở đó sau khi tất cả những cái vi sinh.
Mà cá có thể sử dụng được thì là sau khi lắng.
Chúng tôi có thể sử dụng.
Cái nước đó để bơm lại để tưới cây.
Thì có một vòng tuần hoàn như thế.
Rất là tiết kiệm và rất là giữ gìn môi trường.
Chúng tôi sẽ dần lắp đặt hết toàn bộ.
Tầng mái và cái khu vực công cộng.
Cũng như ba khu vực bãi xe của chúng tôi.
Là toàn bộ tấm pin năng lượng mặt trời.
Tỷ lệ tiết kiệm điện của chúng tôi.
Hàng năm thì đạt khoảng trên dưới 20%.
Và đó là cũng một cái điều mà.
Các cái chủ trương của nhà đầu tư.
Của chúng tôi cũng mong muốn.
Để đóng góp cho cái môi trường ở địa phương.
Cũng như là cái sự hấp dẫn với những người.
Có trách nhiệm với người nước ngoài.
Thị trường thì lúc nào cũng rộng mở.
Và khu vực tỉnh Bà Rịa nói chung.
Và khu vực này nói riêng thì là.
Rất là nhiều cái điều kiện để các nhà đầu tư.
Kể cả trong nước và nước ngoài muốn tham gia đầu tư.
Chúng tôi sẵn sàng hợp tác.
Nếu như các bạn có cái công nghệ tốt hơn.
Có cách quản lý khoa học hơn.
Và thân thiện với môi trường hơn.
Cùng với du lịch nghỉ dưỡng.
Gắn với du lịch hội nghị.
Thì các di tích lịch sử văn hóa của Bà Rịa Vũng Tàu.
Cũng là những điểm thu hút du lịch hấp dẫn.
Nhóm di tích lịch sử, kiến trúc tôn giáo.
Bao gồm các kiến trúc đình, miếu, chùa chiền, nhà thờ.
Trong đó có khu đỉnh Thắng Tam.
Thích Ca Phật Đài.
Niết Bàn Tịnh Xá.
Tượng Chúa Kitô.
Bạch Dinh đã thu hút nhiều khách tham quan.
Từ các tỉnh thành phố trong cả nước và nước ngoài.
Đặc biệt dinh thự Bạch Dinh.
Có kiến trúc mang đậm châu Âu cuối thế kỷ XIX.
Nằm bên sườn núi lớn của thành phố Vũng Tàu.
Thu hút mỗi ngày hàng trăm lượt khách.
Từ Bạch Dinh có thể nhìn ra bãi trước.
Có thể nhìn bao quát ra cảnh biển.
Du khách có thể cảm nhận hơi thở của thành phố Vũng Tàu. Lần này là lần thứ nhất con tới đây, con thấy phong cảnh đẹp với lại chỗ vua Dinh Bảo Đại sống nhìn ra biển đó là cảm giác rất là mát mẻ, thoải mái. Con.
Cũng thích đến mấy điểm này để con học hỏi với lại khám phá. Còn Vũng Tàu thì đa số con hay tắm biển với lại.
Đi các chỗ khu chơi. Đối với Vũng Tàu thì nó được kết hợp.
Cái điểm hay cái đó là sát biển.
Thì cái gió không khí này nó cũng mát mẻ hơn.
Chỗ khác, mặc dù chỗ khác có thể là đẹp hơn.
Nhưng mà ở đây về biển thì nó hơi tự nhiên.
Có vẻ là nó sẽ tạo nên cái nét hơi khác biệt một chút xíu.
Ngoài nhóm du lịch đô thị.
Tỉnh cũng xác định phát triển mô hình du lịch sinh thái.
Xây dựng tại các khu bảo tồn.
Vườn quốc gia Côn Đảo, núi Minh Đạm, núi Dinh.

Biển, đảo, rừng ngập mặn.
Sản phẩm du lịch là hệ sinh thái.
Cho các khách du lịch chuyên nghiên cứu về hệ sinh thái.
Các đoàn khách thám hiểm hệ sinh thái.
Bà Rịa Vũng Tàu được xem là điểm đến nghỉ dưỡng.
Và du lịch hấp dẫn.
đối với người dân thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
và du khách nói chung.
Nơi đây luôn là sự lựa chọn hàng đầu.
Trong các kỳ nghỉ cuối tuần hay lễ ngắn hạn.
Bên cạnh việc phát triển về cơ sở hạ tầng.
Tỉnh còn chú trọng đến công tác quản lý nhà nước.
Tránh những biểu hiện tiêu cực trong dịch vụ du lịch. Chúng tôi thường xuyên là có cái đội ngũ phối hợp với lại Sở Thông tin Truyền thông để chúng tôi làm cái việc này, rà soát hết tất cả.
Bá trên các trang mạng xã hội của họ. Nếu chúng tôi phát hiện ra họ có những cái quảng bá mà không đúng thì chúng tôi sẽ tiến hành thanh kiểm tra, xử phạt. Và cũng qua những cái việc này, và đặc biệt là tại Bà Rịa Vũng Tàu thì khi tiến hành các cái đoàn mà thanh kiểm tra liên ngành các thứ ấy, thì.
Chúng tôi thường là mời báo và đài truyền hình.
Để người ta đi theo và người ta làm công tác truyền thông.
Để tuyên truyền về pháp luật cho người dân.
Chính vì vậy mà trong 2 năm trở lại đây ấy.
Tình trạng chặt chém rồi là.
Việc mà các cái chủ cơ sở cũng như các cái doanh nghiệp ấy.
Khi mà họ ý thức được trong cái vấn đề kinh doanh.
Cũng như là phục vụ du khách.
Thì tự nhiên là quản lý nhà nước nó nhẹ đi rất là nhiều.
Năm 2020 vừa qua.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cũng đã nhận được.
Giải thưởng du lịch xanh, sạch đẹp.
Đây là sự công nhận đối với du lịch phát triển.
Theo hướng xanh và bền vững của tỉnh.
Bà Rịa Vũng Tàu đã và đang.
Huy động các nguồn lực để phát triển.
Côn Đảo trở thành khu du lịch.
Quốc gia đặc sắc mang tầm cỡ.
Khu vực và quốc tế.
Với tiềm năng, lợi thế sẵn có.
Với kế hoạch phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Trong đó lấy du lịch là mũi nhọn.
Bà Rịa Vũng Tàu đang dần trở lại vị thế.
Một trong những địa phương dẫn đầu cả nước.
Trong phát triển kinh tế biển đảo.